Đây là hình ảnh của chị Nguyễn Thị Đông, ngụ tại huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Chị nhập viện trong tình trạng cơ thể suy kiệt và có biểu hiện ngộ độc.
Sau khi thăm khám, các bác sĩ cho biết chị bị ngộ độc thuốc nam dẫn đến tình trạng suy gan nặng.
Kèm theo đó là dấu hiệu bệnh lý về máu. Đi bệnh viện rồi sau mới lại uống thuốc ông Phùng, sau lại tiếp tục vô bệnh viện tiếp. Thuốc Bắc, thuốc Nam này mình nói bây giờ ngộ độc, nhưng bây giờ ngộ độc của nó là do cái hóa chất người ta phun bảo quản hay là ngộ độc do cái hàm lượng trong cái thuốc đó mình không xác định được, cho nên nó chỉ là một cái xử lý.
Chung chứ còn về đặc hiệu của nó thì mình rất là khó. Chị Đông chỉ là một trong số rất nhiều người bị ngộ độc khi tự ý dùng thuốc nam để chữa bệnh.
Tuy nhiên, không phải lúc nào bệnh nhân cũng được điều trị kịp thời.

Điển hình như trường hợp của chị Hoàng Thị Hào.
Ở huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An.
Được biết trong một lần bị chó hoang cắn, mẹ của những đứa trẻ này đã không đi tiêm phòng để ngừa bệnh dại.
Mà nghe theo lời mách bảo của một số người, tự ý dùng thuốc nam để điều trị.
Được một thời gian thì bệnh dại bộc phát, chị đã không thể qua khỏi.
Liên tiếp trong thời gian gần đây, khoa chống độc của các bệnh viện đã tiếp nhận rất nhiều bệnh nhân bị ngộ độc thuốc đông y.
Phần lớn là do chủ quan, tự ý dùng thuốc nhưng lại không rõ nguồn gốc của thuốc.
Thậm chí còn không biết loại thuốc mình đang dùng là thuốc gì.
Một số người thì nghe theo lời đồn thổi, tin vào các thầy lang đang hành nghề khám.
Chữa bệnh chui, không có chuyên môn, không giấy phép, dẫn đến bệnh tình ngày càng nặng hơn.
Không phủ nhận hiệu quả của các loại thuốc đông y đối với sức khỏe con người.
Tuy nhiên, cũng như các loại tân dược, sử dụng thuốc đông y cũng phải theo chỉ định của bác sĩ.
Được kê toa sau khi khám và điều trị.
Quan trọng nhất là phải dùng đúng loại thuốc, đúng liều lượng.
Với tình trạng buông lỏng quản lý thuốc đông y như hiện nay.
thì việc người dân bị ngộ độc, bệnh ngày càng trầm trọng hơn sau khi dùng là điều khó tránh khỏi. Khi mình đi chữa bệnh, tức là mình lại giao cái tính mạng của mình cho người thầy thuốc. Như thế là phải tìm đến những cái người mà có thương hiệu, có biển bảng, những cái nhà thuốc có biển bảng hẳn hoi, chứ không tìm những cái nơi mà gọi là theo mách bảo với nhau, rồi tìm đến những cái người mà theo kiểu kinh nghiệm là điều trị theo dùng những cái phương pháp hoặc là những cái bài thuốc mà chưa được công nhận.
Đường Hải Thượng Lãn Ông, quận 5, thành phố Hồ Chí Minh, con đường nổi tiếng là thủ phủ thuốc Bắc ở Nam Bộ.
Không khó để tìm thấy các loại thuốc được bày bán tràn lan trên lề đường như thế này.
Lượng khói, bụi, ô nhiễm từ các loại phương tiện đang lưu thông thì cứ mặc nhiên phủ bám.
không một ai biết được nguồn thuốc này
Gốc chính xác của các loại thuốc này.
Ngay cả những người bán hàng cũng chưa chắc nắm rõ loại thuốc mình đang kinh doanh là thuốc gì.
Dùng để điều trị bệnh gì?
Còn đây là phố Lãn Ông, thành phố Hà Nội.
Người dân luôn tin tưởng rằng dùng thuốc đông y thì có tác dụng tốt.
Ít tác dụng phụ hơn là các loại thuốc tây.
Nên cứ chuyển tay nhau đi bốc thuốc về uống.
Với tâm lý không bổ chỗ này thì cũng bổ chỗ khác.
Đây thì có đứa em nó giới thiệu là bác đây cắt thuốc.
Thì cứ thế là đến cắt thì thấy.
Thì ông nội uống cũng thấy, nói chung là thấy nó khỏe ra rồi.
Cứ thế là cứ theo rồi cắt cho chồng rồi cắt cho bà anh em.
Làng xóm, ví dụ chú bác đấy.
Ví dụ mình về quê làm quà thì mình mua các thang thuốc bổ đấy.
Về gửi làm quà vậy thôi.
Nói chung là về các vị thuốc thì mình không nắm được.
Nhưng mà có một anh bạn ấy ở bên làm về đông y.
Thì anh bảo là cứ đến cái nhà thuốc ấy mua thì sẽ đảm bảo.
Nếu Đông y nó có mình uống nó có công.
Thì chỉ công tí thôi.
Nhưng Tây y nếu mà có ngược một cái uống quá liều hay làm sao ấy thì sợ.
Xã Ninh Hiệp, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Nơi nổi tiếng với làng nghề thuốc đông y lớn nhất khu vực miền Bắc.
Tuy nhiên, trái với ý nghĩa của từ thuốc là dùng để điều trị bệnh.
Hình ảnh mà người ta nhìn thấy ở đây là sự nhếch nhác.
Mất vệ sinh của vô số các loại cây, lá được bày tràn lan ra mặt đường.
Nhìn cách chế biến thuốc như thế này.
Sẽ chẳng ai hiểu nổi liệu nó có thể phát huy được công dụng gì ở đây.
Gọi là làng nghề, nhưng phần lớn các loại đông dược này đều có nguồn gốc từ Trung Quốc.
Và thậm chí có loại còn không rõ xuất xứ từ đâu.
Có hay không sự quản lý của các nhà chức trách?
Và phải chăng là thị trường đang bị thả nổi?
Làng nghề thuốc Bắc bây giờ cũng vẫn còn độ 130 hộ.
Vẫn đang tiếp tục vẫn cung cấp toàn bộ cái thuốc cho các bệnh viện, các ông lang.
Từ Bắc đến Nam chứ không cứ là ở chỗ nào hết.
Hầu như ở Ninh Hiệp đi hết, cả thuốc Nam lẫn thuốc Bắc.
Nguồn nguyên liệu thì về một số mình nhập cái thuốc bắc là từ Trung Quốc.
Nhưng mà hầu như là hàng thì chất lượng là bảo đảm chứ không có vấn đề gì.
Về thuốc thì ở đây bà con trong làng nghề thì cũng làm là.
Ở đây chỉ là sấy phiến, thái phiến sao tẩm thôi.
Những nhà kinh doanh thuốc đông y hiện nay.
Chủ yếu là truyền nghề từ đời này sang đời khác, cha truyền, con nối.
Chính vì thế nên không phải ai cũng được đào tạo một cách bài bản.
Có chuyên môn về y học, từ cách phân biệt các loại thuốc.
Công dụng đến cách bốc thuốc điều trị bệnh.
Nam với cả thuốc bắc thì nó cũng đều là một cả.
Nếu mà mình không dùng đúng công thức.
Mà mình làm không tẩm chế tốt thì mình vẫn gặp phải những cái dại đấy.
Như là những cái như là cấm những cái độc của bảng A là không được uống.
Mà mình mà không biết làm mà để uống.
Thì là sẽ gây tác hại.
Khâu bảo quản các loại thuốc đông y cũng khá quan trọng.
Yếu tố thời tiết, độ ẩm, môi trường tác động khá nhiều đến chất lượng thuốc.
Về nguyên tắc, các vị thuốc được chế biến sẵn đều cần đến chất bảo quản.
Có thể là chất chống nấm mốc, giữ độ mềm của thuốc.
Hoặc đơn giản hơn là giữ màu.
Tuy nhiên trên thị trường hiện nay.
Hầu hết các hóa chất này đều không có nguồn gốc.
hay tên gọi được bán tràn lan với số lượng không hạn chế.
Hầu hết là những cái.
Người mà người ta cứ nghe mách bảo.
Người nọ truyền tai người kia.
Để người ta lấy những cái thuốc nam thuốc bắc không rõ nguồn gốc và vì có.
Lẽ phải chăng là vì những cái thuốc không rõ nguồn gốc như thế.
Cho nên nó có những cái tác dụng phụ.
Nó gây lên những cái phối hợp.
Tạo nên một cái viêm gan nhiễm độc rất là nặng nề.
Vâng, cái tỷ lệ này cũng tương đối là nhiều.
Đặc biệt là những thời gian gần đây nó tương đối cao.
Liên tiếp trong thời gian gần đây.
Các cơ quan chức năng đã bắt giữ hàng loạt.
Những vụ vận chuyển các loại dược liệu.
Nhập lậu không rõ nguồn gốc, xuất xứ.
Với tình trạng này.
Việc quản lý thị trường đông dược sẽ vô cùng khó khăn.
Và việc người dân tự ý mua thuốc để điều trị bệnh.
Sẽ còn tiếp diễn nếu không sớm có những quy định cụ thể.
Rõ ràng, đối với vấn đề kinh doanh.
Mua bán thuốc đông y.
Bộ Y tế cần có sự quan hệ.
Trao đổi với cơ quan chức năng của Trung Quốc.
Để nắm những danh mục hàng hóa là nguyên liệu thuốc bắc.
Được phép nhập khẩu và không được phép nhập khẩu.
Những bất cập trong việc quản lý thị trường dược liệu.
Cũng đang là một vấn đề cần được quan tâm.
Không khó để nhận thấy các loại dược liệu trên.
Hiện nay đều được du nhập từ nước ngoài.
Với nguồn gốc, chất lượng không hề rõ ràng.
Và việc dùng đến 80% nguồn dược liệu nhập khẩu.
Nhưng lại khó kiểm định hết chất lượng.
Khi đưa vào sản xuất dược phẩm, thuốc.
Là một nghịch lý đang tồn tại.
Không làm chủ được nguồn dược liệu.
mà chúng ta hiện nay không có thể
Thuộc vào dược liệu nhập khẩu từ Trung Quốc ấy.
Thì đang có rất nhiều vấn đề về chất lượng.
Tư thương hay là những người kinh doanh dược liệu.
Thì họ thường mua dược liệu với giá rẻ.
Và vì thế thường là mua những dược liệu.
Mà người Trung Quốc là họ đã cho nó là đã loại ra.
Những năm gần đây, ngành dược liệu.
Đã có sự phát triển tích cực hơn.
Nhiều địa phương đã biết vận dụng nguồn tài nguyên sẵn có.
Kết hợp với phương thức sản xuất mới.
vận dụng nguồn tài nguyên sẵn có
Vận dụng khoa học kỹ thuật trong việc nuôi trồng dược liệu.
Từ đó tạo được việc làm và nguồn thu nhập ổn định.
Cho bà con nông dân.
Tuy nhiên những trường hợp đó không nhiều.
Trên thực tế, dược liệu hiện nay vẫn được trồng nhỏ lẻ.
Manh mún, giải rác khắp nơi.
Tình trạng nuôi trồng và khai thác còn tự phát.
Quy mô nhỏ dẫn đến sản lượng dược liệu không ổn định.
Giá cả biến động.
Việc khai thác dược liệu quá mức.
Nhưng lại không đi đôi với việc tái tạo.
Bảo tồn dẫn đến tình trạng số lượng loài cây dược liệu.
Có khả năng khai thác tự nhiên hiện còn rất ít.
Công tác quy hoạch từng vùng trồng, đúng không ạ? Thì chúng ta tổ chức cũng chưa được tốt lắm. Hay là cũng có một số công ty cũng đã chủ động xây dựng những cái vùng vườn để đảm bảo cung cấp dược liệu cho bản thân họ, nhưng cũng chỉ đủ cho bản thân công ty sản xuất thôi, cũng chưa đủ để cho bán cho các công ty khác cũng như là để xuất khẩu. Tại buổi làm việc với Hiệp hội Dược liệu Việt Nam.
Vào cuối tháng 3 vừa qua.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã nhấn mạnh.
Hội nghị toàn quốc về dược liệu sắp được tổ chức.
Phải đưa ra những định hướng, giải pháp phát triển cây dược liệu.
Một thế mạnh của đất nước.
Thủ tướng cũng thống nhất quan điểm.
Động lực của phát triển dược liệu là từ nhu cầu của thị trường.
Và lấy kinh tế tư nhân, bao gồm doanh nghiệp tư nhân.
Hộ cá thể làm động lực phát triển.
Bên cạnh đó.
Cần tổ chức những trung tâm sản xuất.
Chế biến dược liệu ở một số vùng, miền.
Để sản xuất có quy mô.
Để giải quyết những vướng mắc về thị trường dược liệu.
Các vấn đề đang tồn tại trong việc kinh doanh.
Mua bán thuốc đông y.
Thiết nghĩ các cơ quan chức năng cần phối hợp chặt chẽ hơn nữa.
Với chính quyền địa phương trong việc tăng cường quản lý.
Kiểm soát, hạn chế tối đa tình trạng dược liệu.
Đông dược bẩn được lưu hành.
Ngăn chặn kịp thời nạn buôn bán.
Vận chuyển thuốc giả, thuốc nhập lậu vào Việt Nam.
Bên cạnh đó cần chú trọng kết hợp chặt chẽ.
Giữa y học hiện đại với y học cổ truyền.
Để phát huy tốt nhất việc khám và điều trị bệnh cho nhân dân.
Không ai phủ nhận hiệu quả chữa bệnh của loại thuốc đông y.
Tuy nhiên, với tình trạng người kinh doanh vẫn còn chạy theo lợi nhuận.
Không quan tâm đến chất lượng của thuốc.
Sức khỏe và tính mạng của con người.
Thì bà con nên có ý thức tự bảo vệ chính mình.
Khi có vấn đề về sức khỏe.
Nên đến khám và điều trị tại các bệnh viện.
Trung tâm y tế hoặc các phòng khám uy tín được cấp phép hành nghề.
Không nên tự ý bắt mạch trị bệnh theo lời truyền miệng.
Nhẹ thì dẫn đến tiền mất tật mang, nặng thì mất cả mạng.
Đến đây thì chương trình Sức khỏe và Cuộc sống cũng xin được kết thúc.